Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, sáng nay Quốc hội thảo luận về dự án luật thủy lợi.
Nhiều đại biểu nhất trí sự cần thiết ban hành luật này.
Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị ban soạn thảo làm rõ một số vấn đề.
Nhằm bảo đảm yêu cầu phát triển bền vững kinh tế xã hội.
Nhất là phát triển nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm là giá dịch vụ thủy lợi.
Nhất trí với quy định chuyển đổi cơ chế từ thu thủy lợi phí sang giá dịch vụ thủy lợi.
Như trong dự thảo luật để đảm bảo hiệu quả khai thác, sử dụng nước.
Giảm gánh nặng bao cấp từ ngân sách nhà nước cho đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Nhưng các đại biểu băn khoăn liệu điều này có tạo ra khó khăn cho nông dân trong sản xuất nông nghiệp.
Nhất là khi chi phí sản xuất trong nông nghiệp của nước ta cao hơn so với các nước khác.
Tôi đề nghị trong dự luật cần quy định rõ về chủ thể và các loại công trình.
Nguồn gốc các loại công trình được thu tiền trong dự án luật để làm cơ sở cho Chính phủ.
Các bộ ngành, các địa phương quy định chi tiết về khung giá, lộ trình cùng các chính sách hỗ trợ hợp lý.
Đảm bảo tính khả thi và không gây các tác động lớn và gây sốc đến hiệu quả sản xuất.
Đồng thời tránh phát sinh việc thu phí dịch vụ tràn lan gây tác động xấu ở trong xã hội.
Báo cáo tác động cần bổ sung làm rõ các yếu tố kinh tế xã hội.
Nhất là về hiện trạng các công trình thủy lợi hiện nay, nhu cầu vốn đầu tư, duy tu bảo dưỡng.
Nhu cầu sử dụng hiện tại và dự báo nhu cầu sử dụng nước các loại.
Nguồn thu nếu thay đổi về cơ chế giá và đặc biệt là tác động đến các nhóm đối tượng sử dụng nước.
Và nhất là đối tượng trong sản xuất nông nghiệp.
Ngoài ra cần đánh giá về hệ thống quản lý vận hành thủy lợi liên quan đến tiền lương.
Chi phí quản lý để làm rõ hơn.
Một vấn đề khác cũng được các đại biểu đề cập, đó là vấn đề chiến lược phát triển thủy lợi.
Mối quan hệ giữa thủy lợi và thủy điện, giao thông. Phải phù hợp với chiến lược quốc phòng an ninh, phù hợp với quy hoạch vùng, quy hoạch tài nguyên.
Đất nước. Kế hoạch cơ cấu lại ngành nông nghiệp theo hướng phát triển nông nghiệp công nghệ cao, cánh đồng lớn và chương trình mục tiêu quốc gia về nông thôn mới. Khi chúng ta làm một công trình thủy lợi nghiên cứu như vậy, nhưng mà khi nâng hệ thống giao thông chúng ta lên, nâng công trình xây dựng lên.
Thì bao nhiêu vấn đề ngập úng và bao nhiêu cái đồng ruộng ảnh hưởng, nó không thể sản xuất được nữa.
Thì cái tính toán này như thế nào trong cái đồng bộ giao thông?
Hai là cái thủy điện chúng ta hiện nay cũng đa mục tiêu, chúng ta phải làm thế nào để cái thủy điện gắn với mục tiêu đó.
Người ta vừa làm lợi trong thủy điện, vừa phối hợp để giảm chống lũ.
Nhưng mà cũng vừa thuận lợi tạo điều kiện người ta cũng tích lũy thêm được phần khi làm dịch vụ nước.
Cho cái phục vụ cho cái an sinh cho đời sống và cho công nghiệp.
Các đại biểu cũng cho rằng dự luật này có ảnh hưởng tới hơn 60 triệu nông dân.
Nên cần phải tính toán, quy định sao cho hợp lý để dự luật khả thi trên thực tế.